Nhưng địa bàn quản lý tới 14 quận, huyện, hoạt động liên tục từ 7 giờ sáng đến 22 giờ đêm, tất cả các ngày trong tuần và phải di chuyển bằng xe máy.
Nhưng bấy nhiêu đó không phải là trở ngại, khó khăn, mà cái chính là phải đấu tranh tâm lý với các đối tượng bán hàng rong giả dạng để ăn xin và các nhóm bảo kê.
Trung tâm chúng tôi là bên Đông Anh đóng trên địa bàn xã Lục Tú.
Để muốn sang được nội thành, chúng tôi phải đi qua 5 cây cầu chính.
Đó là cầu Thanh Trì này, cầu Vĩnh Tuy, cầu Chương Dương, cầu Nhật Tân.
Và cầu Thăng Long.
Khi mà ô tô đi qua cầu để sang nội thành là nó báo cho người chở đối tượng đi mất.
Và có một trường hợp đối tượng cũng có khai rằng là được thuê, được các đối tượng chăn dắt thuê một tháng trả 3 triệu một tháng để hàng ngày đến.
Mục đích chính là chỉ là để là theo dõi ô tô cứ ra khỏi cổng cơ quan thì sẽ báo cho bên kia.
Có bao giờ bọn chúng có những cái hành động manh động là dọa nạt hay là có thể gây nguy hiểm cho cán bộ không?
Điển hình vài vụ là khi chúng tôi tập trung là cũng có đối tượng là.
Đứng ra chặn đầu xe, cũng cầm tô vít dọa.
Cán bộ trung tâm chúng tôi là cũng đã có nhiều đồng chí là được những cái lời chào mời hấp dẫn.
Rồi vấn đề là mức thù lao hàng tháng.
Vấn đề là không tập trung cái người của họ, người đi ăn xin của họ.
Khi mà gặp các số điện thoại lạ, nghe thấy là cái có dấu hiệu lạ cái là chúng tôi sẽ tắt máy, chúng tôi sẽ không nghe.
Tránh trường hợp cái vấn đề là bây giờ khi mà thời buổi bây giờ cái công nghệ nó cũng cao.
Vấn đề cắt ghép rồi Photoshop.
Nhắn tin các thứ này nọ thì nhiều khi là anh em là cũng vô tình rơi vào các cái bẫy của các cái đối tượng chăn dắt bảo kê.
Tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội 1, chúng tôi đã gặp và làm quen với Tạ Quang Khánh, sinh năm 2004, quê ở Thanh Sơn, Phú Thọ.
Chúng tôi mượn một căn phòng kín để tiện nói chuyện.
Tuy mới 15 tuổi, nhưng Khánh đã có thâm niên gần 5 năm làm nghề bán hàng dưới Hà Nội.
Cậu bé tỏ ra khá dày dạn với các quy luật cuộc sống và nắm rõ các kiểu luật trong.
Thế giới ngầm.
Em nói thật, em đi ra ngoài này thì em cũng quen với.
Biết biết biết một hai anh.
Nói chung là không phải là cùng quê mà là cô quen những anh ấy, quen những anh kiểu là vay nặng lãi chẳng hạn.
Anh bảo vệ mình à hay thế nào?
Nói chung là có chuyện gì cần thiết thì gọi xong bắt đầu.
Nói chung là cứ đưa cho người ta ít tiền, lấy tiền người ta chia đôi cho anh em chẳng hạn ấy.
Nhưng ai bắt nạt mình hơi quá đà thì em mới sử dụng đến cái đấy.
Em có biết là vì sao họ bắt nạt mình không? Nói chung là.
Nói chung là những nơi người ta kiểu là người ta nói ở đây là địa bàn của người ta ấy.
Không được làm ăn. Thằng ví dụ như là thằng em ruột ruột tao hay là thằng em xã hội của tao chưa làm mà mày đến mày làm ấy.
Qua cuộc trò chuyện với Khánh.
Cả ông Dương Văn Tráng cũng vậy.
Tất cả họ đều không một lần thừa nhận mình có được bảo kê hay không.
Lý do thì chỉ có người trong cuộc mới biết.
Thưa quý vị, một câu hỏi đặt ra là tại sao gần như tất cả những nạn nhân này đều không thừa nhận hành vi.
Thậm chí còn bao che cho những người trong đường dây.
Họ sợ bị đánh, sợ bị mất chỗ làm ăn.
Họ không hiểu luật pháp, không biết việc mình đang làm bị lợi dụng sức lao động hay còn có nhiều lý do nào khác.
thậm chí họ không hề muốn mình được đưa về các trung tâm bảo chế
Muốn mình được đưa về các trung tâm bảo trợ xã hội.
Nơi mà họ luôn nhận được những bữa ăn và một chỗ nghỉ ngơi bình yên.
Nhưng có lẽ chỉ khi những ngày Tết đang cận kề, họ mới chợt nghĩ tới một gia đình, một mái ấm thực sự để trở về.
Trong phóng sự tiếp theo, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn những tâm sự chất chứa đầy nỗi niềm của Miên.
Nhân vật đã xuất hiện đầu tiên trong loạt phóng sự này.
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem.